Ở khu vực các tỉnh như Lai Châu, Điện Biên, Sơn La, Yên Bái và Lào Cai phải gần sáng mai mới là thời điểm mưa lớn ở khu vực này.
Dự báo đợt mưa này sẽ kéo dài liên tục từ nay đến hết ngày mười tám tháng 8.
Nguy cơ lũ quét và sạt lở đất ở hầu khắp các tỉnh vùng núi và trung du Bắc Bộ sẽ tiếp tục duy trì.
Thời gian mưa lớn hay xuất hiện về chiều tối và đêm nên mức nhiệt ngày mai ở các tỉnh Điện Biên, Lai Châu, Lào Cai, Hà Giang, Cao Bằng, Lạng Sơn cũng như Quảng Ninh vẫn tiếp tục thấp từ 28 đến 30 độ.
Còn ở khu vực các tỉnh Yên Bái, Vĩnh Phúc, Tuyên Quang, Thái Nguyên, Bắc Ninh, nhiệt độ là 30 ba mươi một độ.
Còn ở Hà Nội và các tỉnh vùng đồng bằng, nhiệt độ duy trì trong khoảng 31 32 độ.
Dưới tác động của gió đông nam, ở miền Trung ngày hôm nay trời nhiều mây hơn, mưa rào và rông đã xuất hiện ở khu vực phía bắc miền Trung.
Trong đêm nay, khu vực Thanh Hóa cũng như Nghệ An tiếp tục lặp lại những cơn mưa rông.
Còn ở các tỉnh Khánh Hòa, Ninh Thuận và Bình Thuận cũng xuất hiện mưa rào và rông.
Sang ngày mai cả miền Trung trời vẫn có nắng nhưng cường độ yếu, nhiệt độ không cao và duy trì trong khoảng 31 ba mươi bốn độ.
Với các tỉnh thành phía Nam, dù gió mùa Tây Nam không quá mạnh, nhưng trong đêm nay nó vẫn duy trì mưa rông diện rộng trên toàn bộ khu vực Tây Nguyên cũng như là cả khu vực Nam Bộ.
Từ trưa vào chiều mai mưa sẽ lại xuất hiện sớm ở Tây Nguyên và Nam Bộ, nhiều nơi tiếp tục xảy ra mưa vừa, mưa to và rông mạnh.
Nền nhiệt ngày mai ở Tây Nguyên ở mức dưới 30 độ, còn ở Nam Bộ, khu vực miền Tây nhiệt độ cũng thấp 28 ba mươi độ.
Còn khu vực miền Đông duy trì mức nhiệt là 30 ba mươi hai độ.
Trên biển, hầu khắp các khu vực biển đều xảy ra tình trạng thời tiết xấu.
Ở Bắc và giữa Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, khu vực Vịnh Bắc Bộ, cũng như là vùng biển các tỉnh miền Trung từ Quảng Trị trở vào cho đến Ninh Thuận, gió hướng đông nam cường độ cấp 4, cấp 5, mưa rào và dông xuất hiện nhiều nơi.
Trong khi đó, ở khu vực phía nam của Biển Đông, vùng biển từ Bình Thuận trở vào cho đến Cà Mau, Cà Mau đến Kiên Giang cũng như là cả vùng Vịnh Thái Lan, ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam cấp 4, nhưng tiếp tục xảy ra mưa rông mạnh, làm tầm nhìn xa thấp dưới 10 km, nguy cơ xảy ra lốc xoáy và gió giật tiếp tục duy trì ở mức cao.
Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.
hẹn gặp lại